Tại huyện vùng cao Mù Cang Chải, địa phương xa nhất của tỉnh Yên Bái, nằm cách trung tâm thành phố Yên Bái 180 km.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu cơn bão số 3, những ngày vừa qua trên địa bàn huyện vùng cao Mù Cang Chải có mưa liên tục.
Và có nơi mưa to, rất to tại các xã khu 1, Cao Phạ, Nậm Có, Púng Luông, làm ảnh hưởng đến đời sống của nhân dân trên địa bàn.
Gia đình anh Mùa A Lồng là một trong bốn hộ tại bản Huy Páo bị sạt lở đất, sập nhà hoàn toàn.
Toàn bộ tài sản mà vợ chồng anh chị tích cóp bấy lâu nay chỉ còn là một đống đổ nát.
Nhờ được cấp ủy, chính quyền địa phương cảnh báo trước nên tôi và vợ đã nhanh chóng chạy thoát ra khỏi nhà.
Chúng tôi vừa ra khỏi nhà thì cả một đống đất đổ vào ngôi nhà, làm cho nhà tôi bị sập hoàn toàn.
Xã Nậm Có là xã thiệt hại nặng nề nhất của huyện Mù Cang Chải.
Sạt lở, lũ ống, lũ quét đã làm ảnh hưởng trực tiếp đến 65 hộ gia đình cùng nhiều diện tích hoa màu của người dân.
Đặc biệt đã làm 4 người chết và mất tích.
Nay trên địa bàn xảy ra một số thiệt hại trên địa bàn về nhà cửa.
Cũng như đường xá thì hiện nay đã tập trung lực lượng để khắc phục những hậu quả.
Thứ nhất là thăm hỏi những gia đình người ta có thiệt hại về tài sản cũng như nhà cửa đường xá.
Hiện nay anh em đang tập trung.
Là lực lượng để khắc phục, cũng tiếp tục là theo dõi thời tiết để chỉ đạo sát sao hơn trong những diễn biến thời tiết tiếp theo.
Tính đến 17 h ngày 21 tháng 7, trên địa bàn huyện Mù Cang Chải có tổng số 150 ngôi nhà bị ảnh hưởng.
Trong đó mưa lũ lớn đã làm sập đổ hoàn toàn 22 căn nhà tại xã Cao Phạ, Nậm Có.
Ngôi nhà phải di rời người và tài sản, 28 nhà di rời khẩn cấp ra khỏi vùng có nguy cơ sạt lở.
24 nhà bị hư hại một phần, 5 người chết và thiệt hại nặng nhất là xã Nậm Có và xã Cao Phạ.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Mù Cang Chải đã cấp gần 2 tấn gạo cho các hộ gia đình có nhà bị sập hoàn toàn.
Hỗ trợ các hộ gia đình có người chết, nhà cửa bị sập hoàn toàn theo định mức.
Ủy ban nhân dân huyện thì đã tổ chức họp và ban chỉ huy phòng chống lụt bão.
Và dưới sự chỉ đạo của Ban Thường vụ Huyện ủy đã phân công các đồng chí trong thường trực huyện ủy.
Và các đồng chí lãnh đạo ban thường vụ và các ngành trực tiếp xuống xã và đã tổ chức thực hiện cái việc.
Là chỉ đạo các xã cùng phối hợp với các thôn bản để di dời các hộ dân.
Hiện nay là đã huy động trên 300 lực lượng dân quân, rồi là dân quân nhân dân của các.
Bằng tại xã Nậm Có cũng như là xã Khao Phạ tập trung vào để di dời các hộ dân đến cái điểm an toàn. Do.
Diễn biến thời tiết bất thường nên hiện nay huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái đang tiếp tục chỉ đạo các ngành thành viên.
Trực tiếp phối hợp với các xã, huy động lực lượng giúp nhân dân khắc phục hậu quả thiên tai.
Tập trung dọn dẹp môi trường và phun thuốc tiêu độc khử trùng tại các điểm xảy ra thiên tai.